Nguyệt xin kính chào quý vị khán giả đến với chuyên mục Đô thị thông minh.
Chuyên mục được phát sóng vào 9h30 thứ bảy hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Công ty cổ phần công viên Sài Gòn Silicon SSC.